xuất khẩu gạo sang pháp sang trung quốc đó là tăng trên năm trăm linh phần trăm về lượng
tăng trên bảy trăm linh phần trăm về giá trị đấy là những con số rất phấn khởi so với năm hai nghìn mười chín
cho nên là cái việc mà để xuất khẩu đó là nó bình thường để chiếp thời cơ
Thị trường nhập khẩu gạo của Việt Nam, xuất khẩu gạo sang Pháp, sang Trung Quốc đó là tăng trên 500% về lượng, tăng trên 700% về giá trị. Đấy là những con số rất phấn khởi so với năm 2019. Cho nên là cái việc mà đề xuất mà để xuất khẩu đó là bình thường, để chấp thời cơ. Hơn là chúng ta đã bị bài học về cái chuyện mà bỏ lỡ thời cơ rồi.
Và vì thế chúng ta thấy rằng là có cái đề xuất là xuất khẩu tiếp.
Nhưng sau đó trước cái vấn đề về trách nhiệm đảm bảo an ninh lương thực như chúng tôi đã nói đó.
Do đó là bộ phải cân nhắc và đề nghị là tạm dừng, đặc biệt là tạm dừng gọi là ký hợp đồng mới.
Nhưng mà sau khi cân chỉnh lại các con số và đoàn kiểm tra được thành lập đó.
Mà Bộ Công Thương làm chủ đó thì họ đã đánh giá lại và thấy rằng là năm nay chúng ta được mùa.
Và thậm chí còn thể dư tới 5-6 triệu tấn gạo để xuất khẩu.
Do đó là vừa rồi Bộ Công Thương có công văn là đề nghị Thủ tướng cho xuất khẩu tiếp.
Và Thủ tướng buộc Bộ Công Thương là phải làm công văn chính thức.
Đồng thời phải lấy ý kiến cũng chính thức của các bộ ngành có liên quan.
Để mùng 5 tháng 4 này là trình thủ tướng để thủ tướng quyết định.
Như vậy có thể nói rằng là đây là một quá trình ra quyết định khá nhanh.
Và đồng thời cũng khá có trách nhiệm, cũng như là cũng là khá lúng túng.
Trong vấn đề kiểm chứng con số.
Chúng tôi tin rằng là những cái điều đó có thể châm chước được.
Nếu xét về mặt thời gian và cái trách nhiệm.
Nhưng đồng thời cũng cho rằng là có lẽ cũng cần phải có một cái sự chuẩn bị kỹ hơn.
Bài bản hơn và nghiêm túc hơn về mặt chất lượng các con số.
Để mỗi khi cần báo cáo, mỗi khi cần mà đánh giá đó.
Là lập tức có những con số thống nhất được ngay.
Chính xác được ngay giữa các bộ ngành cũng như bản thân của Bộ Công Thương.
Để từ đó có được cái gọi là chất lượng tư vấn tốt nhất.
Nói như thủ tướng là cần phải rút kinh nghiệm nghiêm túc.
Nếu như không có sự can thiệp hành chính.
Thì chắc chắn khối lượng gạo xuất khẩu nó sẽ cao hơn.
Giá nó cũng sẽ cao hơn.
Tuy nhiên vấn đề ở đây là ở chỗ là.
Khi người Thái đẩy giá lên.
Và chúng ta chỉ theo sát giá của Thái Lan ở mức ấy.
Thì chúng ta, gạo của chúng ta có sức cạnh tranh mạnh hơn ở trên thị trường.
Và chúng ta tận dụng được cơ hội.
Vấn đề ở chỗ.
Theo tôi nên đặt ra là.
Tiếp theo những tháng tới.
Liệu giá gạo thế giới sẽ chuyển theo chiều hướng nào?
nếu như những dự đoán của thái lan
Những dự đoán của Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ là đúng.
Cán cân cung cầu gạo trên thị trường thế giới không thay đổi.
Không thay đổi nhiều so với năm hai.
Vậy thì giá có tiếp tục tăng hay không?
Tôi nghĩ rằng với dữ liệu thống kê này.
Thì tôi có thể nói.
Là tôi đoán rằng là.
Của Thái Lan đẩy lên.
Người Thái sẽ phải kéo giá xuống.
Để tăng xuất khẩu ra thị trường.
Như chúng ta thấy.
Mà chúng ta.
Có cái lệnh tạm ngừng.
Xuất khẩu gạo.
Thì các cái doanh nghiệp của chúng ta.
Không chào giá gạo ở trên thị trường thế giới nữa.
Và Thái Lan tiếp tục đẩy lên.
Tức là Thái Lan tận dụng cái cơ hội này.
Để gia tăng xuất khẩu.
Và xuất khẩu được giá hơn.
Và khi tất cả mọi cái chuyện nó trở lại bình thường.
Không còn cái gì đột biến nữa ấy.
Thì giá gạo tôi nghĩ là nó sẽ xuống.
Chứ không tiếp tục tăng lên nữa.
Đó là vấn đề.
Mà chúng ta cần suy nghĩ.
Trong cái.
Chuyện tính toán.
Chuyện xuất khẩu.
Như thế nào?
Trong thời gian tới.
Đó sẽ là những cái tính toán.
Để có được một cái nhìn dài hạn.
Chứ không phải là một cái phản ứng nhất thời.
Trong một cái tâm lý.
Trong một cái diễn biến.
Và cũng liên quan tới câu chuyện này.
thì chúng tôi cũng xin được trích
Một ý kiến của tiến sĩ Trần Đình Thiên.
Thành viên tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng.
Là tại thời điểm mà nhiều thứ nóng rực thế này.
Thì dễ có những quyết định vội vàng hơn mức cần thiết.
Do đó có thể không chuẩn.
Chứa đựng những nguy cơ tổn thất.
Quyết định ngừng xuất khẩu gạo hôm trước.
Được đưa ra trong tình huống nóng rực như vậy.
Và vì thế thì Bộ Công Thương đề xuất lại.
Là có trách nhiệm và nghiêm túc.
Nếu Thủ tướng cân nhắc thêm các yếu tố.
Để có thể điều chỉnh.
Thì sẽ quá tuyệt.
Sẽ giúp tăng thêm uy tín lợi ích cho bộ máy.
Và tốt cho việc sửa quy trình ra chính sách.
Chứ không hề gây ra tác động ngược.
Tuy nhiên, thưa tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
ông phân tích như thế nào
Về lời giải thích của Bộ Công Thương.
Là chưa có thể kiểm soát được cái số lượng gạo.
Dự trữ cụ thể khi đã.
Cho tự do hóa thị trường xuất khẩu.
theo nghị định một trăm linh bảy hai nghìn mười tám
Ngoài ra còn có chuyện là.
Nắm giữ thông tin giữa Bộ Công Thương.
Và Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Là chưa thông suốt.
Vâng, theo Nghị định 107.
Thì chúng ta thấy rằng là.
Bộ Công Thương là cái người mà chịu trách nhiệm chính.
Trong vấn đề xuất khẩu gạo.
Và tổ chức các cái hoạt động quản lý nhà nước.
Xung quanh đó.
Và cũng theo cái nghị định này.
Thì là mỗi một doanh nghiệp xuất khẩu gạo.
Phải chuẩn bị 5% dự trữ.
Để đảm bảo cái an ninh lương thực.
Cũng như là thực hiện các cái thông báo kịp thời, vân vân.
Bộ Công Thương thì với vai trò của mình.
Thì họ căn cứ vào các số liệu báo cáo.
Để họ tập cập nhật và tổng hợp lại.
Để hình thành cái dữ liệu của mình.
Do đó là họ cũng có cái băn khoăn.
Là trong bối cảnh mà giá tăng lên như vậy.
Như tôi đã nói đó, 2 tháng tăng hơn 30%.
Cái tổng giá trị về sản lượng xuất khẩu.
Và tăng 38% về kim ngạch.
Thì như vậy nó sẽ khiến cho các doanh nghiệp.
Có thể là vì lợi nhuận.
Mà họ sẽ giảm bớt cái lượng dự trữ.
Thậm chí họ có thể xuất khẩu.
Mà còn vượt cả cái mà được cấp phép.
Do đó là cái việc Bộ Công Thương cẩn thận.
Để mà đề nghị tạm dừng để sau đó rà soát lại con số đó.
Thì cũng là cái lẽ đương nhiên và cần thiết.
Bởi vì họ cũng không tự tin, không phải là người.
Chắc là không phải thường xuyên cập nhật.
Thường xuyên kiểm tra và nắm chắc con số này.
Và khi họ lập đoàn kiểm tra.
Và tự mình đi kiểm tra.
Và thấy rằng là các cái con số 5% đó.
Là được đảm bảo nghiêm túc.
Rồi tình hình là hạn mặn là ảnh hưởng không lớn lắm.
Vì chúng ta đã xuống sớm một tháng.
Rồi vấn đề là thời tiết cũng khá thuận lợi.
Cho các cái vùng khác, vân vân.
Do đó là tổng kết lại là sẽ được.
Dư cỡ khoảng 56 triệu tấn.
Và vì thế là xuất khẩu là được.
Và có căn cứ.
Chúng tôi cho rằng là Bộ Công Thương.
Cũng làm hết trách nhiệm.
Là rất nghiêm túc.
Chỉ có điều là đáng nhẽ phải trả lời được ngay.
Cho trả lời một cách nó tương đối là tổng thể.
Sau đó đề xuất một lần.
Thì cái uy tín nó sẽ cao hơn.
Chính bởi vì không nắm được con số.
Bởi vì trông cậy vào con số của các cái.
Đơn vị xuất khẩu họ cấm lên.
Mà mình không có một kênh riêng.
Hoặc là không có một cái sự thẩm định thường xuyên để nắm chắc.
Do đó Bộ Công Thương cũng khá lúng túng.
Và không tự tin lắm.
Và cũng sợ trách nhiệm.
Do đó mới tạm dừng để đi kiểm tra.
Mắt thấy tai nghe tay sờ.
Thì mới tin tưởng.
Thì đấy chính là một cái gọi là.
Nó vừa là trách nhiệm.
nhưng đồng thời cũng là cái khiếm khuyết
Của cái công tác về thống kê.
Cũng như đảm bảo các cái sự chính xác.
Thậm chí còn không tin lắm.
Các cái doanh nghiệp.
Là có đảm bảo 5% hay không?
Còn nếu chúng ta đã có cơ chế.
Kiểm tra cập nhật thường xuyên.
Đồng thời có chế tài thật mạnh.
Thì chắc chắn là cái việc kiểm tra không cần thiết nữa.
Nhưng bởi vì có lẽ là có một thời kỳ.
Chúng ta cũng khuyến khích xuất khẩu.
mà không có thị trường
Đâm ra cái vấn đề 5.
Đó cũng không phải là cái.
Mà Bộ Công Thương quản chặt lắm.
Do đó là họ hơi hơi lo lắng.
tóm lại chúng tôi cho rằng là
Các con số mà Bộ Công Thương nắm được đó.
Cuối cùng thì mới chính xác.
Mặc dầu là trước đấy họ cũng đã dự báo là có thể chính xác.
Hoặc của các cái bộ ngành khác.
Thì là bởi vì là cũng là muốn nắm.
Nhưng các bộ ngành khác họ không chuyên quản.
Họ cũng không có cái bộ máy để mà thống kê.
Chắc là họ cũng căn cứ vào những cái dữ liệu được báo cáo.
Nhất là của ngành thống kê thôi.
Do đó là họ cũng không thực sự là.
Giúp cho Bộ Công Thương.
Có được những cái kiểm chứng cần thiết.
Đối chiếu so sánh.
Do đó là Bộ Công Thương phải tự tay trực tiếp.
Và đồng thời là thực hiện những cái hoạt động.
Mà thanh kiểm tra chúng ta vừa thấy.
Rõ ràng đây cũng là một bài học.
Và như đã nói, tôi nhắc lại lần nữa.
Là Bộ Công Thương cần phải.
Quán triệt chỉ đạo của Thủ tướng.
Là phải rút kinh nghiệm một cách nghiêm túc.
Cả về vấn đề quản lý, cả vấn đề thống kê.
Cũng như sự phối hợp để đảm bảo.
Các con số luôn luôn được cập nhật chính xác.
Và đáp ứng được yêu cầu về quản lý nhà nước.
Rõ ràng như vậy, bởi vì sau một thời gian.
Cũng rất là nhanh chóng thôi.
Thì đã có được những cái con số.
Cuối cùng như ông cũng đã vừa nhắc đến.
Đó là sản lượng cả nước năm nay dự báo là 43.
bốn mươi ba năm triệu tấn thóc trừ đi khoảng
2/3 nhu cầu trong nước.
Thì còn dư xuất khẩu cũng khoảng 13,5 triệu tấn.
Tương đương với 6,5 đến 6,7 triệu tấn gạo.
Và trong cái bối cảnh dịch bệnh.
Đang có xu hướng gia tăng xuất khẩu gạo.
Tăng hay giảm là một vấn đề khá nan giải.
Điều này đòi hỏi những cân nhắc kỹ lưỡng.
Để giải quyết được bài toán thời điểm.
Vừa bảo đảm an ninh lương thực, vừa không bỏ lỡ.
Cơ hội xuất khẩu mang lại thu nhập cho doanh nghiệp.
Và người dân.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Về sản xuất lúa gạo năm hai nghìn.
Lượng thóc dự kiến đạt 43.

Hoàn toàn đáp ứng nhu cầu trong nước và xuất khẩu.
Nhu cầu tiêu dùng và dự trữ cả nước.
Dự báo chỉ khoảng 30 triệu tấn thóc.
Trong đó, tiêu thụ của người dân là 17.
4,26 triệu tấn thóc.
Hiện nay, trong kho của các doanh nghiệp.
Đã đáp ứng khoảng 50% nhu cầu hạt giống lúa.
Cho các vụ còn lại trong năm.
Cũng như hàng năm, 50% lượng giống còn lại.
Sẽ được các doanh nghiệp sử dụng.
Từ nguồn giống do chuyển vụ.
Từ thu hoạch vụ đông xuân năm 2019-2020.
Để cung ứng kịp thời.
Cho sản xuất của vụ tiếp theo.
Trong kho dự trữ quốc gia.
Vẫn còn 3.225 tấn hạt giống lúa.
Các loại, 1.184 tấn hạt giống ngô.
Và 105 tấn hạt giống rau.
Bên cạnh đó, ngành nông nghiệp dự kiến.
Xuất khẩu gạo đạt 6,5 đến 6,7 tấn gạo.
Tương đương với 13 đến 13,4 triệu tấn thóc. Tính đến ngày 15 tháng 3 năm 2020, sản lượng gạo xuất khẩu đạt 1,298 triệu tấn.
tính đến ngày mười năm tháng ba

một hai trăm chín mươi tám triệu tấn

Cho rằng là ở thời điểm này nếu mà tạm dừng xuất khẩu mà không đánh giá tới thông tin về mùa vụ.
Thì có thể sẽ có những cái bỏ lỡ đáng tiếc.
Như những cái bài học.
Chuyên gia Nguyễn Đình Bích đánh giá như thế nào?
về cái việc mà những cái bài học.
Mà chúng ta có thể rút ra từ quá khứ?
Vâng, nhắc đến bài học 2000.
Thì chúng ta có thể thấy như thế này.
Sản lượng lúa.
Ở đồng bằng sông Cửu Long.
Hồi năm 2000.
Của chúng ta là 18,7 triệu tấn.
Là cái năm mà hạn hán khốc liệt.
Thì sản lượng lúa.
Đồng bằng sông Cửu Long của chúng ta.
Tăng lên 20,7 triệu tấn.
Tức là tăng được 2 triệu tấn lúa.
Ở cái thời điểm mà hạn mặn.
Hạn hán khốc liệt đó.
Thì xuất khẩu gạo.
Nhưng mà xuất khẩu gạo.
Năm 2008 của chúng ta.
Thì nó lại hơi buồn.
Năm 2007 chúng ta xuất khẩu 4,56.

Thì năm.
Mặc dù đồng bằng, riêng đồng bằng sông Cửu Long.
Đã được mùa 2 triệu tấn lúa.
Mà lại chỉ xuất khẩu.
Chúng ta chỉ xuất khẩu có 4,4.
74 triệu tấn gạo.
Có nghĩa rằng cái xuất khẩu gạo.
Năm 2008 của chúng ta chỉ nhúc nhích.
Tăng một tí chút so với.
Nhưng mà sau đó thì chúng ta sẽ.
Đọc thấy cái dữ liệu thống kê.
Mà chúng ta thấy rằng là gạo của chúng ta.
Năm 2008 mặc dù được.
Mùa lớn như thế.
Nó lại nằm trong kho.
Và để đến năm 2009 mới đẩy ra.
Thị trường thế giới với giá thấp hơn nhiều.
Bởi lẽ rằng là cái sản lượng.
Năm 2009 ở đồng bằng sông Cửu Long ấy.
Vẫn dừng lại ở mức 20,5 triệu tấn.
Nhưng mà năm đó thì chúng ta xuất khẩu là 5.

Tức là hầu như toàn bộ cái sản lượng gạo.
Tăng của năm 2000.
Để lại năm 2000.
Mới đẩy ra thị trường thế giới.
Thì cái giá gạo xuất khẩu năm 2000.
Như chúng ta biết là chúng ta đạt 610 đô la Mỹ một tấn.
Còn năm 2009 thì tính bình quân chỉ có
Đô la Mỹ một tấn thôi.
Tức là nếu như xuất khẩu được năm 2009.
Thì chúng ta sẽ có cái kim ngạch lớn hơn rất rất lớn hơn rất nhiều.
So với cái thực tế chúng ta thu được.
Đó là cái bài học năm 2000.
Tuy nhiên với cái quyết định của các nhà quản lý.
Thì tôi nghĩ rằng cái bài học năm 2000.
Sẽ không lặp lại trong năm 2020 này.
Bởi lẽ mặc dù có cái kiềm chế.
Cái xuất khẩu gạo.
Nhưng mà như chúng ta biết qua các phương tiện.
Thông tin đại chúng ấy là.
Tháng 4 này.
Chúng ta sẽ xuất khẩu 400.000 tấn gạo.
Còn tháng 5 thì tùy tình hình cụ thể.
Cũng có thể là 400.000 tấn nữa.
Thế như vậy chúng ta không có chuyện là.
Tạm ngừng ký kết các hợp đồng xuất khẩu gạo mới.
Như năm 2000.
Mà cái thời gian nó kéo rất dài.
Trong năm 2000.
Dẫn tới cái cơ hội nó qua rất là nhanh.
Còn năm nay thì chúng ta.
Chỉ có.
Hạn chế một phần.
Cái xuất khẩu gạo để bảo đảm an ninh lương thực.
Trong nước mà thôi.
Như vậy là cũng đã có những cái sự điều chỉnh chính sách.
Rất là nhanh chóng, kịp thời và hợp lý.
Chúng tôi cho rằng là.
Cuối cùng sẽ chờ thủ tướng quyết định.
Nhưng mà cái động thái chính sách về xuất khẩu gạo.
Trong thời gian dịp Covid 19 này đó.
Cần phải có mấy cái điểm nhấn.
Điểm nhấn thứ nhất là chúng ta phải cập nhật thường xuyên.
Cái nhu cầu của thế giới.
Cũng như là cái khả năng mà chúng ta cung cấp.
Gắn với biến đổi khí hậu.
Bởi vì hai cái yếu tố này nó cực kỳ khó phán đoán.
Chúng ta không thể dùng con số thống kê.
Để đọc ra và từ đó rút ra những cái kinh nghiệm chính sách được.
Mà nó phải rất là mềm dẻo, linh hoạt và thực tiễn.
Cái thứ hai nó phải dựa vào cái kết quả của cái cuộc chiến với Covid này.
Đây là cuộc chiến mà lịch sử nhân loại chưa gặp bao giờ cả.
Nó rất phức tạp và nó rất nhiều những động thái khác nhau.
Do đó là chúng ta cũng phải lưu ý.
Nhưng cái thứ ba chúng ta phải lưu ý tới một điểm nữa đó là.
Những cái mùa vụ của lúa đó, gạo nó ngắn.
Ba tháng một vụ.
Chúng ta lại chủ yếu là các loại mà vụ rất là nhanh.
Năng suất lại khá cao.
Do đó là cái sự bù trừ các cái thiếu hụt về lượng đó.
Mỗi khi xuất khẩu để có được lượng muối bổ sung đảm bảo an ninh thực cũng là khá là tốt.
Thì đây là một trong những điểm tựa rất quan trọng.
Mà chúng ta cần phải lưu ý.
và với tình hình đấy chúng tôi cho rằng là trong các điểm nhấn về chính sách
Thì nên thứ nhất là tất cả hợp đồng cũ phải cho triển khai một cách không có gì là được trục trặc.
Thứ hai là tiếp tục ký hợp đồng mới.
Nhưng dựa trên nhu cầu cũng như cân đối của từng tháng.
Thậm chí là.
Là không được có dài hạn quá.
Nó phải bắt cầu tới ngay đầu vụ sau.
Chứ không phải tính cho cả năm được.
Bởi chúng ta không thể tính toán được trước cái thời tiết, nhất là của nông nghiệp đầy rủi ro.
Cái thứ ba là phải kiểm soát thật chặt chẽ.
Những cái con số dự trữ thực sự.
Và những cái luồng xuất khẩu chính ngạch.
Tuyệt đối không có kiểu tiểu ngạch.
Và phải quản lý cái chính ngạch.
Để đảm bảo là xuất khẩu đúng cái số lượng chúng ta kiểm soát.
Cũng như đảm bảo quyền lợi và các cái vấn đề về khác.
Và cuối cùng là trách nhiệm.
Các cơ quan chức năng từ kiểm tra, kiểm soát đến thống kê đến tổng kết.
Đến các điều chỉnh chính sách là cần phải có.
Và với tình hình đấy thì từng kịch bản một phải được xây dựng.
Chứ không thể chỉ có một kênh duy nhất.
Chúng tôi tin rằng là với cái tinh thần đó đó.
Thì chắc chắn chúng ta sẽ đạt mục tiêu kép.
Đó là vừa khuyến khích xuất khẩu.
Khai thác được cái cơ hội thị trường.
Vừa đảm bảo được an ninh lương thực và đặc biệt.
Chúng tôi rất lưu ý.
Là Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có một chỉ đạo rất quan trọng.
Là đảm bảo cái sự dự trữ dư giả.
Cho 100 triệu dân về lương thực.
Cái dư giả có nghĩa là nó phải có một cái độ dư.
Không phải là 300 400 cân một đầu người.
mà phải có lại phải năm trăm linh
Tức là nó phải đảm bảo một cái lượng an toàn.
Để ngay cả khi thiên tai biến đổi khí hậu xảy ra.
Và Covid kéo dài cả năm chúng ta cũng không bị mất an ninh lương thực.
Đấy là những điểm nhấn rất quan trọng.
Chúng ta phải lấy cái mục tiêu là vì con người.
Chứ không phải là lợi kinh tế.
Trong thời gian trước mắt.
Rõ ràng là như vậy, nhưng nếu mà nhìn trong.
Một cái tầm nhìn dài hạn hơn bên cạnh.
Cái chiến lược an ninh lương thực.
Mà người ta vẫn đang nói đây thì người ta cũng đang nhắc.
Tới một cái vấn đề nữa là an ninh dinh dưỡng nữa.
Có nghĩa là giá trị trong những cái sản lượng cái.
Trong những cái hạt gạo.
Mà chúng ta tạo ra.
Vậy nhìn trong dài hạn thì chiến lược phát triển lúa gạo của chúng ta.
Sẽ cần phải đi theo con đường như thế nào?
Về mặt chính sách cũng như là.
Và thị trường để có thể.
Cân bằng hài hòa.
Vâng, tôi nghĩ rằng là về lâu dài.
Thì lúa gạo của chúng ta.
Muốn xuất khẩu được giá.
Thì chúng ta sẽ có phải phát triển theo nhiều hướng.
Hướng thứ nhất theo tôi là.
Chúng ta phải.
Đa dạng hóa các cái giống lúa.
Tiếp tục đa dạng hóa cái giống lúa.
Để chúng ta gạo xuất khẩu.
Để chúng ta khai thác.
Những cái thị trường ngách của thế giới.
Những cái thị trường ngách này.
Là khối lượng nó không lớn.
Thế nhưng mà nó có giá cao.
Và với cái đặc thù của đồng bằng sông Cửu Long.
Và cái nông dân của đồng bằng sông Cửu Long.
Của chúng ta thì chúng ta hoàn toàn.
Có thể làm được.
Cái triển khai cái hướng này.
Cái thứ hai nữa ấy.
Theo tôi nghĩ là.
Lúa hữu cơ như thế nào?
Đó là câu chuyện chúng ta cần phải tính tới.
Bởi vì hữu cơ thì khó làm.
Năng suất thì thấp hơn.
Thế nhưng mà giá rất cao.
Và cái khả năng của nông dân chúng ta.
Thì chúng ta cũng nghĩ rằng là.
Hoàn toàn đồng bào chúng ta có thể làm được.
Cái thứ ba nữa.
Nhưng mà cái này có nghĩa.
Có lẽ là quan trọng.
Đặc biệt quan trọng.
Trong cái rổ gạo xuất khẩu của chúng ta.
Là phần lớn.
Là những cái lúa thông thường.
Gạo thông thường.
Nhưng mà gạo thông thường của chúng ta cho đến nay ấy,
Nói chung là không có.
Vẫn là gạo chưa có thương hiệu.
Chưa có thương hiệu.
Thì chúng ta không thể khai thác được.
Những cái thị trường mà có giá tốt.
Đây là cái câu chuyện.
Mà hơn 30 năm rồi.
Nó rất nhức nhối trong ngành lúa gạo.
Nhưng mà chúng ta vẫn chưa làm tốt.
Ở cái điểm này.
cho nên tôi nghĩ đây là cái lúa gạo của chúng ta
Hướng đi mà có lẽ rằng là.
Các nhà quản lý.
Cũng như là các cái doanh nghiệp.
Phải cố gắng làm tốt.
Mà có làm được như vậy.
Thì chúng ta mới thoát khỏi.
Cái tình trạng là phụ thuộc.
Và một vài cái thị trường.
Thậm chí rất lớn.
Nhưng mà khi thị trường đó thay đổi.
Thì chúng ta xuất khẩu gạo của chúng ta.
Lại lao đao.
Tôi nghĩ đó là những cái vấn đề.
Cái chiến lược phát triển lúa gạo.
Chúng ta cần phải tính tới.
Chúng tôi chỉ cho rằng là.
Rất tốt là chính phủ chúng ta đã có cái đề án.
Về tái cơ cấu nông nghiệp.
Trong đó có cái chiến lược.
Về tái cơ cấu ngành lúa gạo.
Tôi rất nhất trí với ý kiến của anh Bích.
Chúng ta phải thực hiện.
Khai thác cả hai thị trường.
Đông dân, bình dân, thị trường những nước đang phát triển.
Đồng thời là những thị trường đặc sản.
Việt Nam là cường quốc nông nghiệp.
Việt Nam có giống lúa gạo ngon nhất thế giới.
Thì chúng ta phải khai thác cả hai cái.
Cái hướng này.
Thứ hai nữa là chúng ta.
Phải thực hiện vấn đề là tổ chức lại sản xuất.
Theo cái hướng là công nghiệp hóa nhiều hơn.
Quy trình sạch hơn.
Và chuyên nghiệp hơn.
Đảm bảo chắc chắn cái an ninh lương thực trong nước.
Cộng với khai thác những thị trường tiềm năng.
Và hướng tới cái việc mà khai thác những cái sản phẩm nào.
Mà có giá trị tăng cao nhất.
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng là một trong những cái.
Điểm nhấn trong thời gian tới đó là phải xây dựng thương hiệu.
Chúng ta xuất sang Trung Quốc hàng triệu tấn gạo.
Một năm mà không có thương hiệu.
Rõ ràng đây là một điểm khiếm khuyết rất lớn, nó vừa.
Ảnh hưởng tới cái uy tín, vừa ảnh hưởng tới giá trị.
lấy kinh nghiệm của chúng ta
Vì thế xây dựng thương hiệu gạo Việt Nam phải là một trong những điểm nhấn.
Trong thời gian tới của các bộ ngành.
Cũng như của các cái đơn vị doanh nghiệp.
Và sự kết hợp của các nhà chính là một trong những lời giải.
Cho vấn đề đó.
Gạo Việt Nam đã có những cái thương hiệu gọi là ngon nhất thế giới rồi.
Nhưng sẽ cần phải có sự nhân rộng.
Ra nhiều hơn nữa những mô hình như vậy.
Cần phải có sự đoàn kết phối hợp không chỉ của.
Các cơ quan quản lý mà các doanh nghiệp.
Và người nông dân nữa cũng sẽ cần tham gia.
Thưa quý vị, bảo đảm an ninh lương thực cân bằng.
Với vị thế trên thị trường lúa gạo thế giới là vấn đề.
Đang đặt ra trong điều hành xuất khẩu gạo hiện nay.
Và rõ ràng để làm được điều đó thì cần những thông tin.
Minh bạch, khách quan để có những tính toán.
Phù hợp với chiến lược phát triển ngành lúa gạo.
Ổn định, bền vững và sẵn sàng thích ứng.
Trong mọi hoàn cảnh. Đến đây thì chương trình luận đàm tuần này.
Cũng xin được khép lại. Một lần nữa chúng tôi xin được.
Thời gian có những chia sẻ phân tích khách quan.
Thẳng thắn và hữu ích với chương trình. Cảm ơn quý vị.
Và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.